Sau đây là những tin tức về an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Hai đối tượng Nguyễn Ngọc Hải, 29 tuổi, trú tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê.
Và Nguyễn Quốc Tuấn, 31 tuổi, trú tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Vừa bị công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo cơ quan điều tra, vào ngày 23 tháng 3, anh Võ Nhật Tĩnh đang nhậu với nhóm bạn.
Trên đường Nguyễn Tất Thành, một lúc sau nhóm của Tuấn và Hải cũng đến nhậu.
Do mâu thuẫn với nhau, Hải dùng kéo đâm anh Tĩnh khiến anh Tĩnh gục xuống đất.
Hai nhóm của Tuấn và Hải còn đuổi theo và đánh liên tục vào người khiến anh Tĩnh phải nhập viện cấp cứu.
Được biết cả Tuấn và Hải đều đã từng có tiền án tiền sự nhưng không hối cải mà tiếp tục tái phạm.
Riêng đối tượng Võ Văn Tuệ trong nhóm của Hải cũng bị khởi tố nhưng cho phép tại ngoại.
Khoảng 13 h 15 phút ngày 18 tháng 8, 21 đối tượng đang đá gà ăn thua bằng tiền.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp cùng công an huyện Châu Thành A bắt quả tang khi bất ngờ ập vào nhà đối tượng Đặng Quốc Phong.
Trú tại thị trấn Rạch Gòi, huyện Châu Thành A.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 13 con gà đá, trên 80 triệu đồng tiền mặt.
Sáu điện thoại di động các loại và một số vật dụng liên quan.
Đây là sân gà nằm sâu trong khu dân cư, có tường cao được bao bọc bằng nhiều lớp rào, kẽm gai và sắt nhọn.
Chỉ có một lối ra và duy nhất là từ nhà của Đặng Quốc Phong và nhiều lớp của cửa bảo vệ.
Do đó lực lượng công an phải mất gần một tháng theo dõi, lên kế hoạch để triệt phá.
Còn vừa qua tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, một nữ du khách 40 tuổi ngay sau khi bị cướp giật tài sản đã đuổi theo tên cướp.
Được sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân, nạn nhân đã khống chế được tên cướp, giao cho cơ quan công an để xử lý.
Đối tượng bị bắt giữ là Võ Thanh Minh, 42 tuổi, trú tại Xuân Lộc, Đồng Nai.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận thấy chị Nguyễn Thị Thu Hà, 40 tuổi.
Và chị Nguyễn Thị Hồng cùng chú tại Lạc Thủy, Hòa Bình đi bộ trên đường Hoàng Hoa Thám.
Trên tay có cầm túi xách nên Võ Thanh Minh chạy đến giật chiếc túi của chị Hà, nhưng sau đó bị chị Hà và người dân bắt giữ.
Được biết Võ Thanh Minh là đối tượng từng có hai tiền án về các tội danh trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Còn tại tỉnh Quảng Ninh, công an thành phố Hạ Long cũng vừa bắt khẩn cấp nhóm đối tượng gây ra hàng loạt vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Đây là nhóm đối tượng nguy hiểm khi gây ra hơn 20 vụ cướp giật nhằm vào phụ nữ.
Việc phá thành công nhóm cướp giật này đã trả lại bình yên cho người dân khi lưu thông trên đường.
Vụ cướp liên hoàn với giá trị tài sản hàng trăm triệu đồng, sử dụng xe không biển số, bịt khẩu trang.
Nhóm 6 đối tượng này đã tổ chức cướp giật trên các tuyến đường vắng người, nhằm vào chủ yếu là phụ nữ.
Trước tình hình cướp giật trên địa bàn có những diễn biến phức tạp.
Ngày 28 tháng 6 năm 2016, Công an thành phố Hạ Long đã phối hợp lập chuyên án bắt khẩn cấp Vũ Đại Dương, Nguyễn Quang Vinh, Vũ Trọng Công, Lục Huệ Phong, Nguyễn Trọng Thủy và Phạm Văn Mạnh.
Đều trú tại phường Hà Phong, thành phố Hạ Long về tội cướp giật tài sản.
Khám xét nơi ở khẩn cấp của các đối tượng, thu giữ hai túi xách, 15 điện thoại di động các loại.
Một laptop, máy tính bảng, hai nhẫn vàng, hai xe máy không gắn biển số cùng với nhiều tăng vật khác.
Các đối tượng đã khai nhận cướp giật trên 20 vụ. Do các đối tượng cũng có cái thủ đoạn để đối phó lại cơ quan.
Long An, như các đối tượng mà thay đổi cái khung giờ gây án là nhiều khung giờ khác nhau và trên nhiều tuyến đường khác nhau, không cố định ở một cái khung giờ nào và trên một tuyến đường nào cả, và thường là chọn vào những cái thời điểm vắng người qua lại trên đường, nên là cái việc mà trinh sát đeo bám và cũng rất là gặp nhiều cái khó khăn. Nạn nhân bị cướp giật tài sản không lớn nhưng dễ gặp nguy hiểm vì bị các đối tượng làm ngã, bị thương, thậm chí tử vong.
Để đấu tranh và ngăn chặn quyết liệt tình hình cướp giật trên địa bàn, 6 tháng đầu năm, Công an thành phố Hạ Long đã tập trung điều tra.
Huy động 100% quân số, triệt phá nhóm 6 đối tượng gây ra 20 vụ cướp, triệu tập 13 đối tượng liên quan về hành vi vi phạm.
Thu giữ được một số tăng vật vụ án.
Tuy nhiên, Công an thành phố Hạ Long cũng khuyến cáo người dân cần có tinh thần cảnh giác cao đối với tài sản của mình. Có một mình mà đi.
Ảnh hưởng của cơn bão số 3, vào chiều tối qua ngày 19 tháng 8, trên địa bàn các tỉnh Quảng Ninh, Thái Bình, Nam Định có nơi có mưa vừa mưa to. Các lực lượng chức năng và người dân đang tích cực chủ động đối phó hoàn lưu sau bão số 3.
Tại Quảng Ninh, để đảm bảo an toàn cho người dân, các huyện thị của Quảng Ninh đã di rời hàng trăm người dân tại các khu vực thấp trũng có nguy cơ sạt lở dưới chân bãi thải than như ở Hạ Long, Vân Đồn, Móng Cái, Tiên Yên, huyện miền núi Bình Liêu.
Ở thành phố Hạ Long, những điểm nóng về ngập lụt vẫn đang có lực lượng ứng trực cùng với máy móc, hỗ trợ người dân và sẵn sàng tiêu úng.
Quảng Ninh sẵn sàng các phương án đối phó với nguy cơ lũ quét, sạt lở ở miền núi, lũ lên cao trên các sông suối, chống ngập úng ở khu vực ven biển.
Còn tại Thái Bình, do sau bão thường có mưa lớn nên lực lượng chức năng của tỉnh đang phối hợp cùng nhân dân tích cực tiến hành công tác ứng phó với hoàn lưu sau bão.
Theo đó, công tác tháo bơm kiệt nước đồng ruộng, khơi thông dòng chảy đang được khẩn trương thực hiện, đề phòng mưa lớn gây ngập úng lúa và hoa màu.
Đồng thời lên các phương án vận hành các hệ thống thủy lợi, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống có thể xảy ra.
Theo thống kê ban đầu, thiệt hại do bão số 3 ở tỉnh Nam Định là không đáng kể.
Tuy nhiên, hệ thống đê kè của tỉnh này đang bị đe dọa nghiêm trọng khi sau bão số 1 và một phần ảnh hưởng của bão số 3, Nam Định có tới 24 đoạn đê kè bị sạt lở nặng.
Cùng với nỗi lo về khắc phục sự cố đê kè, tỉnh Nam Định đang lo ngại hoàn lưu sau bão số 3 có thể ảnh hưởng gây ngập úng đối với 78.800 ha lúa mùa vừa hồi phục sau bão số 1 được ít ngày.
Tuy nhiên, các lực lượng phòng chống lụt bão trong tỉnh đã sẵn sàng với các tình huống có thể xảy ra. Trong đó lực lượng vũ trang đang sẵn sàng giúp đỡ người dân địa phương khắc phục hậu quả sau bão.
Và hiện tại thì bà con nông dân đã nhiều lần kiến nghị lên các cơ quan có thẩm quyền nhưng vẫn chưa nhận được câu trả lời thỏa đáng. Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là hiện trạng sạt lở dọc bờ sông Chảy, đoạn chảy qua địa phận thôn 13, xã Đại Minh, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Người dân ở đây cho biết tình trạng sạt lở nghiêm trọng như thế này đã bắt đầu từ năm 2013 và kéo dài đến tận bây giờ, với mức độ ngày càng nghiêm trọng hơn.
Đã có hàng nghìn mét vuông đất đai.
Cây cối hoa màu của bà con bị dòng nước cuốn trôi. Trong đó hộ gia đình ông Trần Văn Quý và bà Đỗ Thị Hằng là những hộ chịu thiệt hại nặng nề nhất. Thế bây giờ bưởi một năm thu hàng trăm triệu, bây giờ sắp xuống sông nữa rồi thì không biết làm ăn như nào được. Mà dân tôi giờ đang rất nhiều chức năng làm sao về có những cái chương trình để giảm thiểu bớt thiệt hại cho bà con và khắc phục lại cái tình trạng này. Chứ không có, nếu mà trong mức độ này tôi nghĩ 2 năm sau thì có lẽ là vào hết cái vườn bưởi thôi.
Theo người dân và chính quyền xã Đại Minh.

đêm nhạc mang tên gọi hồ chí minh đẹp nhất tên người là sự kiện văn hóa nghệ thuật nhân kỷ niệm bảy mươi một năm thành công của cách mạng tháng tám

Tại thôn Làng Trai, xã Sơn Ba, nơi đang xuất hiện ca bệnh mới này. Đồng thời sẽ cấp phát các vi chất dinh dưỡng để nâng thể trạng sức khỏe cho người dân. Tất cả các biện pháp này nhằm loại trừ dần các yếu tố nguy cơ có tác động gây nên hội chứng viêm da dày sừng, hạn chế thấp nhất số ca mắc mới tại địa phương. Một chương trình nghệ thuật mang dấu ấn đặc biệt đã được tổ chức vào tối ngày hôm qua 19 tháng 8 tại sân khấu Nhà hát lớn. Đêm nhạc mang tên gọi Hồ Chí Minh đẹp nhất tên người là sự kiện văn hóa nghệ thuật nhân kỷ niệm 71 năm thành công của Cách mạng tháng 8. Chương trình nghệ thuật này gồm hai chương là chùm ca khúc ngợi ca quê hương đất nước với những tác phẩm sống mãi với thời gian, là những ca khúc ngợi ca Bác Hồ với những tình cảm thiêng liêng và xúc động, với những giọng ca đỉnh cao của dòng nhạc cách mạng đang được mến mộ.
Đêm nhạc cũng đã gợi lại cho công chúng nhớ lại những năm tháng lịch sử hào hùng của dân tộc dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chương trình cũng góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, lòng tự tôn, tự hào dân tộc, biểu dương tinh thần đại đoàn kết các dân tộc.
Thể hiện niềm tin vững chắc với Đảng, khát vọng của tuổi trẻ trong công.
Trong đó mức phí dự kiến giảm từ 10 đến 20%. Động thái này đã nhận được sự phản ứng tích cực từ các doanh nghiệp vận tải.
Tuy nhiên, ở góc độ khác, nhiều chuyên gia trong lĩnh vực giao thông cho rằng đề xuất giảm phí đã thêm một lần nữa chỉ ra những khoảng tối tại các dự án BOT.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng.
Viết với tiêu đề đề xuất giảm phí BOT, chiêu trò trấn an dư luận, ghi nhận ý kiến về vấn đề trên.
Đề cập đến nguyên nhân điều chỉnh giảm phí tại các trạm BOT, theo ông Nguyễn Viết Huy, Phó Vụ trưởng vụ PPP, Bộ Giao thông Vận tải.
Hầu hết các dự án sau khi quyết toán đều có chi phí đầu tư thấp hơn tổng mức đầu tư ban đầu do chi phí dự phòng lớn nhưng không sử dụng đến.
Và đây là cơ sở để thực hiện việc điều chỉnh mức phí cũng như phương án tài chính của dự án.
Trước thông tin này, nhiều chuyên gia đặt câu hỏi như vậy, Bộ Giao thông Vận tải đã biết các dự án không thực hiện hết kinh phí dự toán.
Vậy tại sao không giảm phí ngay từ đầu? Thậm chí còn 5 lần 7 lượt đề xuất tăng phí BOT.
Đề cập đến mức giảm 10 đến 20%, tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, nguyên giám đốc nhà xuất bản Giao thông Vận tải cho rằng.
Mức giảm phí này không nhỏ, nếu chủ đầu tư dự án BOT trung thực, không đội giá thì rõ ràng với mức giảm này doanh nghiệp đầu tư BOT sẽ chịu thiệt lớn.
Đề xuất giảm mức BOT một lần nữa cho thấy có sự thiếu minh bạch giữa cơ quan quản lý nhà nước và doanh nghiệp làm BOT trong việc tính toán mức phí, lộ trình tăng phí.
Kết thúc thời gian nộp giấy chứng nhận kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia đợt 1 ngày 19 tháng 8, nhiều trường vẫn chưa tuyển đủ chỉ tiêu.
Ngoài việc tuyển bổ sung, không ít trường đã hạ điểm để mở rộng nguồn tuyển.
Báo Tuổi Trẻ đăng tải bài viết có tiêu đề Hàng loạt trường hạ điểm xét tuyển, thí sinh đang ở đâu? Đi sâu tìm hiểu tình trạng trên.
Trao đổi với phóng viên báo Tuổi Trẻ, tiến sĩ Nguyễn Kim Quang, Phó hiệu trưởng Trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho rằng với cơ chế xét tuyển như năm nay, về nguyên tắc thống kê, khả năng một thí sinh đậu cùng lúc hai trường là rất cao.
Như vậy, xác suất các trường gọi trúng tuyển chỉ 50% vì thí sinh chọn một trong hai trường.
Trên lý thuyết, các trường muốn đủ chỉ tiêu phải gọi thí sinh trúng tuyển đến 200% chỉ tiêu.
Trong khi đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo giao cho các trường được quyền gọi thí sinh để đảm bảo chỉ tiêu cần tuyển.
Nhưng Bộ lại liên tục cảnh báo trường nào tuyển vượt chỉ tiêu sẽ bị xử lý kỷ luật.
Vì thế không trường nào dám gọi thí sinh vượt đến 200%.
Đây thực sự là thách đố đối với các trường trong kỳ tuyển sinh năm nay.
Do đó, tình trạng thí sinh nhập học không đủ chỉ tiêu khá phổ biến ở các trường là chuyện bình thường.
Các trường đều dè dặt và đã sẵn sàng phương án xét tuyển bổ sung.
Trong khi đó, hàng loạt trường đại học ở các địa phương, các trường đóng tại các tỉnh như Xây dựng miền Trung, Xây dựng miền Tây.
Sư phạm Kỹ thuật Vĩnh Long cũng thông báo xét tuyển bổ sung.
Ở phía Bắc, trường Đại học Thủy Lợi cũng cho biết sẽ xét tuyển nguyện vọng bổ sung.
Vì mới chỉ có 2.800 thí sinh trúng tuyển nộp giấy chứng nhận trên 3.120 chỉ tiêu vào trường.
Cũng trong sáng ngày hôm qua 19 tháng 8, do không làm chủ tốc độ.
Một ô tô tải bị lật rơi xuống đám ruộng thuộc xã Đức Thạnh, huyện Mộ Đức, Quảng Ngãi, làm hai người trên xe bị thương.
Ô tô tải biển số 76C 01963 sau khi chở gạch từ Bình Định ra tỉnh Quảng Ngãi.
Khi đến đoạn quốc lộ 1A thuộc xã Đức Thạnh, tài xế bị buồn ngủ, mất tay lái, khiến xe lật xuống ruộng.
Vụ lật xe làm toàn bộ trên 10 tấn ngói bị bể vụn, tài xế và phụ xe ngồi trên cabin bị thương.
Địa điểm nơi xảy ra tai nạn là đoạn đường thoáng xa khu dân cư.
Nên tài xế điều khiển ô tô thường chạy quá tốc độ dẫn đến nhiều vụ lật xe ô tô.
Đây cũng là nguyên nhân chính dẫn đến các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trong thời gian vừa qua.
Trước tình hình trên, Nghị định 46 NDCP 2016 ra đời đã điều chỉnh tăng mức xử phạt.
Đối với người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Tuy nhiên, qua thời gian thực hiện, lực lượng chức năng gặp không ít khó khăn.
Trong công tác tuần tra phát hiện và xử lý.
Theo Nghị định 46 NDCP 2016, việc tăng mức phạt đối với hành vi sử dụng rượu bia.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông đang được các đơn vị địa phương triển khai thực hiện.
Những ngày đầu đã có kết quả tốt, mang tính răn đe những người cố tình vi phạm.
Qua việc tăng mức phạt cũng cho thấy.
Hiệu lực của pháp luật được chấn chỉnh.
Một cách nghiêm túc, nhiều người dân chấp hành tốt. Người tham gia giao thông mà người ta sử dụng nồng độ cồn trong người thì cái khả năng mà kiểm soát bản thân người ta là gần như bị mất kiểm soát. Nên là nhiều trường hợp là có những cái thái độ là không chấp hành hoặc là gây khó khăn cho người tham gia, người thi hành nhiệm vụ. Theo tôi là tăng mức xử phạt với những người uống rượu uống bia đối với những người khi điều khiển ô tô và xe máy.
Như vậy là rất là hợp lý và có thể rằng là xử phạt nặng thêm để mang tính chất răn đe.
Vì các hành vi trên thì sẽ gây tai nạn xảy ra rất là nhiều và nguy hiểm cho những người mà tham gia giao thông.
Trong thực tế công tác tuần tra, kiểm soát, phát hiện và xử lý đối với các trường hợp vi phạm này.
Còn gặp nhiều khó khăn.
Nhiều trường hợp cố tình không hợp tác, bỏ chạy khi phát hiện chốt kiểm tra.
Khó khăn về cái việc mà phát hiện, kiểm tra, xử lý.
Cụ thể hơn đó là khi mà chúng tôi phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Thì đa phần những người mà vi phạm thì họ sử dụng rất là nhiều các cái cách thức rồi các cái cách để biện minh cho những cái vi phạm của mình.
Bên cạnh công tác tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Thì còn khó khăn trong công tác xử lý.
Vì nhiều người không chấp hành việc thổi vào máy đo.
Họ sẽ tìm cách để họ không hợp tác với lực lượng chức năng.
Như là không thổi vào máy đo, hoặc là có thổi thì thổi theo kiểu là hời hợt, thổi cho qua cho lấy lệ.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng phải vừa mềm mỏng và cũng vừa kiên quyết xử lý để đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật.
Đó là với những trường hợp mà không chấp hành việc kiểm tra nồng độ cồn của lực lượng chức năng.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành lập biên bản.
Với hành vi là không chấp hành sự kiểm tra kiểm soát về nồng độ cồn của lực lượng chức năng.
Để đạt được hiệu quả tốt hơn nữa, lực lượng cảnh sát giao thông cần tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm vi phạm quy định về nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Tăng cường mua sắm trang thiết bị máy đo nồng độ cồn cho cảnh sát giao thông các địa phương, đặc biệt là ở cấp huyện.
Là số xe ô tô bị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội ra quyết định thu hồi phù hiệu và đình chỉ hoạt động một tháng do vi phạm quy định về kinh doanh vận tải hành.